Công an tỉnh Bình Dương vừa phối hợp cùng với Công an thị xã Bến Cát triệt phá tụ điểm cờ bạc nằm tại cánh đồng Cua Đinh, ven bờ sông Sài Gòn thuộc xã An Tây, thị xã Bến Cát. Nhiều đối tượng đã bị bắt giữ cùng tang vật.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt quả tang 64 đối tượng đang tham gia đánh bạc ăn tiền, trong đó có 31 đối tượng nam và 33 đối tượng nữ, thu giữ được 1,25 tỷ đồng và các dụng cụ đánh bạc cùng nhiều tăng vật khác.
Sau vụ giết người hàng loạt của Lê Quốc Tuấn, tức Tuấn Khỉ, tại một tụ điểm đánh bạc ven sông Sài Gòn, thời gian qua lực lượng chức năng Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương đã liên tục kiểm tra, rà soát hai bên bờ sông, kiên quyết dẹp bỏ các tụ điểm đánh bạc tại các khu vực này.